Đó là nền tảng vững chắc để chúng ta phấn đấu thời gian tới. Và chào mừng ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9, tại huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình đã diễn ra lễ hội đua thuyền truyền thống ở bến phà Quán Hầu trên sông Nhật Lệ. Lễ hội đua thuyền truyền thống tại địa phương này đã có lịch sử hơn 500 năm và được công nhận là một trong các di sản văn hóa phi vật thể quốc gia vào năm 2022. Lễ hội đua thuyền truyền thống năm nay có 12 đội nam và 5 đội nữ tham gia. Thuyền đua nam có 26 vận động viên, chia làm hai bảng đua tranh tài ở cự ly 20 km. Thuyền đua nữ có 12 vận động viên tranh tài ở cự ly 10 km. Hàng ngàn người dân đã có mặt ở hai bên bờ sông Nhật Lệ để cổ vũ cho các đội đua. Lễ hội đua thuyền truyền thống thể hiện sự đoàn kết, góp phần phát huy nét văn hóa truyền thống, đồng thời cũng là cơ hội để quảng bá hình ảnh về mảnh đất và con người Quảng Bình đến với bạn bè trong và ngoài nước. Lễ hội cũng thúc đẩy phong trào rèn luyện thể dục thể thao theo gương Bác Hồ vĩ đại trong mọi tầng lớp nhân dân. Tin an ninh trật tự, lén theo dõi người rút tiền ở ngân hàng rồi lợi dụng sơ hở của nạn nhân để trộm cắp tài sản, đối tượng Nguyễn Đức Nhuần, trú tại phường Tân Hạnh, thành phố Biên Hòa, vừa bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai khởi tố để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Nhuần khai nhận vào ngày 22 tháng 8 đến một ngân hàng để hỏi thủ tục vay tiền.
Thì thấy ông Trần Thanh Của vừa giao dịch rút tiền nên đã bám theo đến một siêu thị.
Sau khi ông Của dựng xe ở bãi để vào mua hàng, đối tượng đã móc cốp xe lấy trộm gần 170 triệu đồng để trả nợ và đánh bạc hết 74 triệu.
Số tiền còn lại đã bị công an thu giữ trong quá trình khám xét. Phần cuối là những thông tin truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy. Đối tượng Vũ Thị Oanh, sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 1, thị trấn Phố Lu, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai. Và đối tượng Đảng Phù Cản, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại bản Huổi Hốc, xã Nậm Kè, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
phần cuối là những thông tin truy nã tội phạm cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi